Làm chậm lại quá trình cấp sổ đỏ. Liên quan đến vấn đề này, trên báo Lao động có bài viết Mâu thuẫn và bất cập.
Chi tiết quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên trang nhất, trang 3 báo Lao động số ra sáng nay.
Liên quan đến vụ việc 4 bé sơ sinh tử vong từ 2 giờ đến 9 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 11.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh và được kết luận có liên quan tới nhiễm khuẩn bệnh viện.
Đây là vụ tai biến y khoa khiến nhiều bé tử vong liên quan tới nhiễm khuẩn bệnh viện.
Được giới y khoa thừa nhận ở Việt Nam.
Số lượng bệnh nhi bị nhiễm khuẩn bệnh viện lớn, số ca tử vong nhiều cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc.
Bé tử vong và hàng chục bé bị nhiễm khuẩn, mối nguy nhiễm khuẩn bệnh viện.
Bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
2 ngày qua, ngay sau sự cố y khoa nghiêm trọng làm 4 bé tử vong liên quan đến nhiễm khuẩn bệnh viện.
Ở Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh, 19 bé bị nhiễm khuẩn nặng đã được chuyển đến điều trị.
Ở ba bệnh viện lớn tại Hà Nội do nhiễm khuẩn lan tràn, nguy cơ ảnh hưởng tính mạng các bé.
Cả ba bé cùng bị nhiễm loại vi khuẩn là vi khuẩn Acinetobacter.
Khuẩn thường gặp ở khoa hồi sức tích cực của bệnh viện.
Điều đó cho thấy không chỉ 4 bé đã tử vong mà tình trạng nhiễm khuẩn bệnh viện.
Đã ảnh hưởng dây chuyền đến nhiều bệnh nhi.
Còn trên báo Thời Nay số ra sáng nay có bài viết Nguy hại từ rác ni lông.
Theo thống kê, mỗi ngày Hà Nội thải ra khoảng 8.000 tấn rác.
Trong đó rác thải ni lông chiếm đến 7 tám.
Đáng chú ý là lượng túi ni lông này tăng theo từng năm với mức độ ngày càng lớn.
Tạo áp lực quá tải lên môi trường.
Các chuyên gia môi trường cảnh báo ô nhiễm do túi ni lông đang là yếu tố gây thảm họa môi trường nghiêm trọng.
Việc xử lý túi ni lông đã qua sử dụng không đúng cách có thể gây ra những hiện tượng như xói mòn.
Thoái hóa đất đai, ứ đọng nước thải gây cản trở sự phát triển của cây trồng.
Là tác nhân xấu đối với môi trường sinh thái.
Hàng giả, hàng nhái được tiêu thụ công khai nhưng việc tổ chức sản xuất diễn ra trong bóng tối.
Vì thế những nỗ lực ngăn chặn vẫn chưa thể loại trừ hoàn toàn.
Liên quan đến vấn đề này, báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết "Mạnh tay với hàng giả, hàng nhái".
Theo Ban chỉ đạo chống hàng gian, hàng giả 389 quốc gia.
Qua 10 tháng đầu năm 2017, Ban chỉ đạo đã xử lý 3.863 vụ vi phạm hàng gian, hàng giả.
Những vụ đình đám gần đây nhất phải kể đến vụ án sản xuất kinh doanh thuốc trị ung thư giả.
Của công ty dược Phạc Ma Việt Nam.
Gần hơn nữa là vụ cháo mác nhà sản xuất, lợi dụng thương hiệu nhằm nâng giá trị lên hàng chục lần của Khải Siu.
Với thừa nhận đã kéo dài gần 30 năm và mới nhất là lô hàng trị giá 11 tỷ đồng.
Gồm hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, chăm sóc làm đẹp liên quan đến một hoa hậu quý bà vừa được khám phá.
Đây mới chỉ là bề nổi của tảng băng chìm.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.